Chiều ngày 3 tháng 6 tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì cuộc họp với một số bộ ngành.
Hiệp hội và một số doanh nghiệp du lịch nhằm tháo gỡ khó khăn cho ngành du lịch hiện tại.
Cũng như tìm giải pháp phục hồi thị trường khách du lịch trong tình hình dịch COVID-19 hiện nay.
Thời gian qua, chính phủ cũng đã có những giải pháp cụ thể để tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp du lịch.
Như điều chỉnh giá điện áp dụng cho cơ sở lưu trú du lịch ngang bằng với giá điện sản xuất.
Cũng như có những gói hỗ trợ cụ thể liên quan đến vay vốn, cơ cấu lại thời gian trả nợ.
Tuy nhiên thực tế cũng cho thấy nhiều địa phương vẫn còn thờ ơ trong việc hỗ trợ kịp thời ngành du lịch.
Nhiều ý kiến đề xuất để khôi phục ngành du lịch trong bối cảnh hiện nay cần tập trung kích cầu du lịch nội địa.
Thì cần chính sách đồng bộ giữa các bộ ngành, đặc biệt là sự đồng hành của nhà nước.
Thì tinh thần chỉ đạo chung của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ là cái đồng hành ấy phải đi vào thực chất. Thì tôi đề nghị là Văn phòng Chính phủ, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phải có văn bản chỉ đạo các cái địa phương.
Cần phải thực sự là yêu cầu cái ngành du lịch ở địa phương xem là trên địa bàn địa phương.
Các doanh nghiệp người ta giảm giá, người ta cắt giảm như thế nào.
Thì các khoản của chính quyền địa phương cũng phải giảm, cũng phải cắt ở mức ít nhất tương đương như thế.
Thể hiện đúng tinh thần là đồng hành.
Tha thiết nhất của chính phủ là chúng ta cùng nhau.
Để giảm thiểu số doanh nghiệp phải giải thể.
Để giữ cho bằng được 4,5 triệu lao động trong ngành du lịch.
Và đi liền với họ là hàng chục triệu người sống cũng phụ thuộc vào.
Chính phủ chỉ đạo Bộ Thông tin và Truyền thông, các cơ quan báo chí trong nước và quốc tế.
Tuyên truyền về chủ trương phục hồi du lịch, kích cầu du lịch nội địa.
Bộ Giáo dục và Đào tạo xem xét lùi thời gian khai giảng năm học.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội điều chỉnh thời gian nghỉ lễ.
Tạo kỳ nghỉ dài dành cho hoạt động du lịch.
Các chương trình kích cầu du lịch nội địa sẽ được lên phương án.
Du lịch quốc tế mặc dù chưa mở nhưng cần chuẩn bị từ bây giờ.
Với 40 doanh nghiệp, 4,5 triệu lao động, ngành du lịch là một trong những ngành chịu thiệt hại nặng nề nhất.
Vì thế, phục hồi ngành du lịch trong tình hình dịch COVID-19 hiện nay là nhiệm vụ quan trọng.
Không chỉ giúp phục hồi kinh tế mà còn là vấn đề lao động, việc làm và an sinh xã hội.